Xin kính chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi chương trình Y tế 360 trên truyền hình Nhân dân.
Chương trình được phát sóng lúc 18 h thứ hai hàng tuần.
Truyền tải những thông tin y tế nổi bật trong nước và trên thế giới.
Cũng trong chương trình này sẽ đề cập đến giải pháp giảm tải cho bệnh viện tuyến trên.
Nội dung chính sẽ được đề cập ngay sau phần tin tức ngày hôm nay.
Theo Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ, trong quá trình kiểm tra toàn quốc.
Họ đã phát hiện các đoạn virus cúm trong sữa từ động vật bị mắc bệnh.
Trong hệ thống chế biến và trên các kệ hàng.
Giới chức y tế Mỹ thông báo vừa phát hiện các đoạn của virus cúm gia cầm.
Trong nguồn cung cấp sữa bò tiệt trùng của quốc gia.
Khi thực hiện nghiên cứu quy mô lớn về ảnh hưởng của cúm gia cầm đối với các trang trại bò sữa.
Nghiên cứu trên được tiến hành trong bối cảnh một đợt bùng phát dịch cúm gia cầm H5N1.
Có độc lực cao đã lan rộng trong các đàn bò sữa tại Mỹ.
Và một người ở bang Texas đã mắc bệnh thể nhẹ.
Đợt bùng phát dịch cúm H5N1 hiện nay đã khiến hàng triệu gia cầm chết.
Nhưng những con bò nhiễm virus không diễn tiến nặng.
Thông báo của Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ nêu rõ.
Trong quá trình kiểm tra trên toàn quốc.
Họ đã phát hiện các đoạn virus cúm trong sữa từ động vật bị mắc bệnh.
Trong hệ thống chế biến và trên các kệ hàng.
Các chuyên gia đã xét nghiệm phản ứng chuỗi polymerase định lượng.
Có độ nhạy cao, có khả năng phát hiện tàn dư của vật liệu di truyền từ mầm bệnh.
Để xác định liệu sức nóng trong quá trình thanh trùng sữa có vô hiệu hóa virus hay không.
Tuy nhiên, nhà chức trách Mỹ cho rằng những đoạn virus này.
Có thể không nguy hại cho sức khỏe của con người.
SmartSight là công nghệ phẫu thuật tật khúc xạ bằng laser tiên tiến nhất hiện nay.
Ít xâm lấn hơn các hình thức phẫu thuật mắt bằng laser khác.
Giúp khách hàng phục hồi thị lực tốt nhất.
Trung tâm mắt kỹ thuật cao.
Bệnh viện Đông Đô Hà Nội vừa nhận chuyển giao công nghệ phẫu thuật tật khúc xạ Smart Sight.
Từ tập đoàn Swick Cộng hòa Liên bang Đức.
Smart Sight là công nghệ phẫu thuật tật khúc xạ bằng laser tiên tiến nhất hiện nay.
Sử dụng tia laser femtosecond để tạo ra một mảnh mô giác mạc siêu mỏng.
Sau khi laser, bác sĩ phẫu thuật sẽ theo dõi qua kính hiển vi trên máy Atos.
Và có thể dễ dàng loại bỏ mảnh mô thông qua đường rạch nhỏ 2 mm.
Kỹ thuật hiện đại này sẽ cải thiện chất lượng điều trị cho bệnh nhân cận và loạn thị.
SmartSight không tạo vạt giác mạc dưới bất kỳ hình thức nào.
Và không cắt bỏ bằng laser như với laser Excimer.
Với tốc độ xung lên đến 4 MHz, các đặc tính xung tinh vi và các thuật toán định vị chính xác.
Hình dạng lõi mô được cải tiến, tiết kiệm và không bị giới hạn bởi độ dày tối thiểu của giác mạc.
SmartSight không tạo vạt, an toàn và chính xác.
Mang lại cho khách hàng thị lực tốt nhất trong khoảng một thời gian ngắn.
Công nghệ này giúp khả năng phục hồi thị giác và sự thoải mái sau phẫu thuật.
Được đánh giá là tốt nhất và ít xâm lấn hơn các hình thức phẫu thuật mắt bằng laser khác.
Việc ít xâm lấn hơn dẫn đến ít cắt ngang thần kinh trên bề mặt giác mạc hơn.
Làm giảm nguy cơ khô mắt sau phẫu thuật.
Ở Việt Nam, số người mắc bệnh trĩ chiếm khoảng 30 cho đến 40% dân số.
Điều đáng nói là gần đây tỷ lệ người trẻ mắc bệnh trĩ thời gian này ngày càng nhiều.
Nhất là ở khối văn phòng và những người thường xuyên sử dụng.
Rượu bia và nghiện điện thoại.
Nếu như trước đây bệnh trĩ thường xuất hiện ở người trung niên.
Do đây là nhóm đối tượng có sức đề kháng giảm, do môi trường ngồi nhiều hoặc ít vận động.
Thì giờ đây bệnh trĩ đang ngày càng trẻ hóa.
Đây là hồi chuông cảnh báo về lối sống phi khoa học của nhiều bạn trẻ ngày nay.
Trước đây nhóm tuổi phổ biến mắc căn bệnh này là ngoài 30.
Thì hiện có rất nhiều người trẻ mới 17 đến 18 tuổi.
Thậm chí có những bệnh nhân mới 14, 15 tuổi đã mắc căn bệnh này.
Không theo một cái quy luật mà chúng ta thường có.
Thứ hai, chúng ta thực hiện những đồ ăn nhanh, những đồ ăn nhiều.
Những cái gì, những cái đồ spicy, tức là những chất cay, những chất nóng.
Và đặc biệt là sử dụng điện thoại nhiều.
Điện thoại nhiều nó ngồi lâu, mà ngồi lâu thì đương nhiên là cái vấn đề của vận động của chúng ta nó sẽ kém đi.
Vấn đề là gì? Chất đào thải nó sẽ không đi theo một cái chu trình đúng của nó nữa.
Để phòng ngừa bệnh trĩ, theo các bác sĩ.
Mỗi người có thể kết hợp điều chỉnh chế độ sinh hoạt và ăn uống hợp lý.
Uống nhiều nước.
Ăn thức ăn có nhiều chất xơ, hạn chế ăn đồ cay nóng, cà phê, rượu bia.
Ngoài ra mỗi người nên tránh đứng lâu, ngồi lâu, không nên ngồi xổm.
Nên tăng cường các hoạt động thể thao nhẹ nhàng như bơi lội.

tuy nhiên các bệnh viện tuyến trung ương là ngọn
Có thể nói y tế địa phương là gốc, còn các bệnh viện tuyến trung ương là ngọn.
Tuy nhiên, thực trạng người dân ở các địa phương hiện nay chưa có niềm tin vào các tuyến y tế cơ sở.
Dẫn đến tình trạng vượt rào trong khám chữa bệnh.
Đó là tình trạng người dân từ xã vượt lên huyện, huyện vượt lên tỉnh.
Lên trung ương khám và điều trị bệnh.
Nhiều giải pháp đã được thực hiện tại tuyến tỉnh, thành phố để giảm tải cho bệnh viện tuyến trung ương.
Bệnh viện Nhi Trung ương những ngày nắng nóng, lượng trẻ em nhập viện tăng đột biến.
không ít trẻ em được bố mẹ đưa vào bệnh viện
Đưa thẳng từ tuyến dưới lên bệnh viện trung ương để khám và điều trị.
Mẹ con chị Vũ Thị Huyền quê ở Hải Dương lên thành phố Hà Nội từ sáng sớm.
Sau khi khám và được đưa vào điều trị, con của chị Hiền được xác định mắc bệnh về đường hô hấp.
Loại bệnh này có thể điều trị ở địa phương cũng mang lại hiệu quả tốt.
Trong số hàng trăm đứa trẻ đang nằm tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Có rất nhiều bệnh nhi được gia đình chuyển vượt tuyến để điều trị.
Với những căn bệnh nhẹ có thể điều trị tại quê nhà.
Cháu bị viêm phổi ạ.
Cháu có biểu hiện là ho và sốt ạ.
Thì cháu cũng lần đầu bị thôi.
Nhưng mà em thì muốn cho cháu lên đây để cho an toàn ấy.
Số lượng bệnh nhân đi khám và điều trị vượt tuyến vẫn hàng ngày gây áp lực lớn lên các cơ sở y tế trung ương.
Đáng lẽ tuyến trung ương về lý thuyết chỉ điều trị các bệnh hiểm nghèo.
Nhưng bây giờ vì cho thông tuyến nên ngay cả các bệnh.
đáng lẽ điều trị được điều trị
Ở tuyến huyện đến xã giống như mô hình tháp.
Số lượng người cần chữa bệnh thông thường rất nhiều.
Nhưng rồi lại đẩy hết lên tuyến trên.
Vì vậy, tuyến trên đáng lẽ chỉ điều trị các bệnh hiểm nghèo với số lượng ít.
Thì bây giờ lại phải gánh cả phần của các tuyến tỉnh, tuyến huyện đến xã.
Tại sao nhiều người dân có tâm lý vượt tuyến?
Mặc dù phải mất nhiều chi phí như chi phí đi lại, chi phí lưu trú.
Xuất phát điểm là từ cái hạ tầng trang thiết bị.
Rồi trình độ năng lực.
Thì của tuyến tỉnh thì thấp hơn các tuyến cuối.
Do vậy mà người dân thì có tâm lý khi mà mắc bệnh.
Thì muốn đến những cái tuyến cao nhất để khám chữa bệnh.
Để giữ chân và thu hút người bệnh đến với cơ sở y tế.
Chỉ thị số 25 hướng tới mục tiêu phát triển vững chắc hệ thống y tế cơ sở.
Xây dựng mạng lưới y tế rộng khắp, gần dân.
Nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động của y tế cơ sở.
Nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước.
Trách nhiệm phối hợp của các cơ quan tổ chức trong xây dựng.
Triển khai thực hiện chủ trương chính sách pháp luật về y tế cơ sở.
Nhiều bệnh viện tuyến tỉnh, thành phố đã chủ động hơn.
Đầu tư cơ sở vật chất, trang thiết bị và chủ động trong công tác đào tạo.
Nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ.
Bệnh viện Phụ sản Hải Phòng những năm 2008, 2009.
Là những năm khó khăn chồng chất khó khăn.
Khi các nguồn kinh phí của bệnh viện hầu như không được cấp.
Mọi hoạt động đều phải tự trang trải.
Hoạt động khám chữa bệnh đối mặt với áp lực lớn.
Đời sống nhân viên gặp nhiều khó khăn.
Áp lực hơn cả là từ năm 2015 trở lại đây.
Thành phố Hải Phòng phát triển mạnh hệ thống y tế tư nhân.
Từ phòng khám đến bệnh viện đa khoa, chuyên khoa.
Do đó các bệnh viện công như Bệnh viện Phụ sản Hải Phòng.
Gặp nhiều cạnh tranh, càng khó khăn hơn.
Số bệnh nhân giảm sút.
Có giai đoạn thậm chí các quỹ của bệnh viện cạn kiệt.
Để vươn lên và trở thành bệnh viện hàng đầu vùng duyên hải Bắc Bộ.
Bệnh viện đã thực hiện cơ chế tự chủ được 5 năm.
Và ứng dụng mô hình bệnh viện thông minh với trang thiết bị hiện đại.
Trình độ kỹ thuật cao để phục vụ nhân dân.
Với chủ trương đổi mới để tồn tại và phát triển.
Bệnh viện quyết tâm đổi mới cả về tư duy.
Mô hình quản lý đến cơ sở vật chất và con người.
Đối với cái công tác khám sức khỏe cho nhân dân thành phố Hải Phòng ấy.
Tất cả những cái kỹ thuật.
Kỹ thuật cao trong y tế là cái ưu tiên hàng đầu.
Bởi vì tất cả các bệnh nhân muốn lên các cái tuyến trên nữa.
Là do vấn đề các cái kỹ thuật cao.
Bên cạnh đó thì các kỹ thuật cao được triển khai mạnh mẽ và có hiệu quả.
Tiếp theo đó là các cái dịch vụ chăm sóc sức khỏe cho nhân dân cũng là rất quan trọng.
Ví dụ như là phòng ốc, rồi là các cái nơi nghỉ ngơi.
Các cái chế độ chăm sóc.
Người giúp việc, chế độ dinh dưỡng và tất cả các dịch vụ đi kèm đều rất quan trọng.
Chính vì thế mà các bệnh viện cần phải đồng bộ hóa nhiều cái khía cạnh khác nhau.
Từ chuyên môn cho đến các cái dịch vụ.
Thậm chí là xông hơi, massage, ăn uống và lưu trú.
Tất cả những cái đó là phải rất là đồng bộ và nó đi vào cái chất lượng cao.
Từ việc ít bệnh nhân, nguồn quỹ cạn kiệt.
Đến nay, Bệnh viện Phụ sản Hải Phòng đã quy mô 450 giường bệnh theo kế hoạch.
Khoa phòng, tổng số nhân lực là 612 người.
Mỗi năm đơn vị ước tính phục vụ khám cho khoảng 200.000 lượt.
Điều trị cho hàng chục ngàn bệnh nhân ngoại trú.
Bệnh nhân sinh và phẫu thuật sản khoa.
Người bệnh đã có niềm tin trở lại khi lựa chọn dịch vụ khám và điều trị tại đây.
Vợ chồng anh Nguyễn Minh Tú đã lựa chọn Bệnh viện Phụ sản Hải Phòng để sinh đứa con đầu lòng.
Thái độ tay nghề của đội ngũ y bác sĩ.
Và điều kiện cơ sở vật chất khiến vợ chồng anh Tú hài lòng.
Tôi thấy dịch vụ của chúng tôi đang những dịch vụ rất là tốt và phù hợp với giá tiền.
Đặc biệt là gói cho trẻ massage và bồi dưỡng.
Bác sĩ rất là chu đáo và quan tâm các cháu.
Rất là kỹ qua nhiều các bệnh viện.
Vì đây là đứa con đầu lòng ấy nên là cũng tìm hiểu khá là sát sao và tôi chọn bệnh viện này.
Ở đây thì điều kiện dịch vụ khá là tốt, bác sĩ quan tâm.
Đây là lần thứ hai.
Chị Trương Thị Trà My lựa chọn dịch vụ thăm khám thai và sinh sản tại Bệnh viện Phụ sản Hải Phòng.
Theo chị My, bệnh viện đã áp dụng những kỹ thuật mới nhất trên các lĩnh vực.
Khiến chị yên tâm sử dụng dịch vụ.
Lần này thì tôi cũng là bầu đứa thứ hai.
Thế nên là qua một cái lần bầu đứa thứ nhất mà cũng là thăm khám và theo dõi ở bệnh viện sản của mình.
Thì tôi hoàn toàn tin tưởng vào đội ngũ và cũng như là trang thiết bị của bệnh viện của mình.
Thế nên là lần này thì vẫn tiếp tục theo bệnh viện ạ.
Cũng giống như chị My, chị Nguyễn Thị Kiều Trang lựa chọn dịch vụ khám chữa bệnh định kỳ tại Bệnh viện Phụ sản Hải Phòng.
Theo chị, những loại bệnh thông thường thì không nên vượt tuyến.
Và điều quan trọng hơn cả là máy móc, trang thiết bị và tay nghề của bác sĩ ở đây khá tốt.
Tôi thấy là hiện tại thì là cơ sở vật chất cũng như là các bác sĩ ở tại Hải Phòng ấy.
Thì bây giờ cũng rất là tiên tiến và kỹ thuật cũng rất là cao.
Mình thì đi khám những cái bệnh thông thường kiểu như là về phụ nữ đấy thôi.
Nên là mình thấy là ở đây cung cấp cũng rất là đầy đủ rồi nên là mình tin tưởng mình đến mình khám.
Không chỉ được đánh giá cao ở trình độ chuyên môn, những năm gần đây Bệnh viện Phụ sản Hải Phòng.
Còn nỗ lực đổi mới phong cách, thái độ phục vụ, mang lại sự hài lòng cho người bệnh.
Bệnh viện cũng đang triển khai bệnh án điện tử giúp tiết kiệm chi phí, thời gian.
Và cung cấp thông tin dữ liệu lâm sàng nhanh chóng, kịp thời.
Các bệnh nhân được trải nghiệm cảm giác bệnh viện khách sạn.
Vốn chỉ có ở những đơn vị tư nhân tiềm lực tài chính mạnh.
Tại ở bệnh viện, chúng tôi đã được rất tạo điều kiện để tham gia học tập và nâng cao trình độ chuyên môn.
Các bác sĩ sẽ được tham gia những cái khóa học ngắn hạn và dài hạn trong nước.
Cũng như là nước ngoài để tiếp cận với lại những cái kiến thức mới.
Cũng như là áp dụng những cái tiến bộ mới ở trong công tác điều trị.
Và chúng tôi thường xuyên được bệnh viện tổ chức các cái khóa học, mời các cái chuyên gia trong nước cũng như ngoài nước.
đến đào tạo những bệnh viện
Ngay tại bệnh viện, vừa về mặt lý thuyết vừa cầm tay chỉ việc.
Để làm sao mà chúng tôi theo kịp những cái xu hướng tiến bộ nhất về mặt y học trên thế giới cũng như là trong nước.
Bước sang năm 2024, tình trạng quá tải tại các bệnh viện tuyến trung ương vẫn chưa được giải quyết triệt để.
Nhu cầu khám chữa bệnh tập trung ở các bệnh viện tuyến trên, tuyến cuối để điều trị.
Kể cả với các trường hợp không phù hợp và không cần thiết với tình trạng bệnh vẫn đang tiếp diễn.
Điều này không chỉ gây quá tải cho cơ sở y tế tuyến trên.
Gây phiền hà cho chính người bệnh mà còn gây lãng phí cơ sở vật chất, nhân lực ở tuyến dưới.
Do không tận dụng hết công suất sử dụng.
Để giảm quá tải cho các bệnh viện tuyến trung ương, theo Bộ Y tế, các bệnh viện, trạm y tế.
Cần khẳng định được vai trò của y tế địa phương thực sự là gốc rễ trong công tác chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Cần nghiên cứu quy định chỉ áp dụng thông tuyến khám chữa bệnh bảo hiểm y tế giữa cơ sở khám chữa bệnh các cấp.
Đối với các trường hợp đã được chẩn đoán bệnh và cần điều trị chuyên khoa sâu như ung thư, tâm thần, bệnh máu.
Các bệnh cần sử dụng kỹ thuật can thiệp điều trị hoặc phẫu thuật, lao kháng thuốc, HIV mà cơ sở thuộc cấp cơ bản không thực hiện được.
Để quy định các bệnh, tình trạng bệnh được thông tuyến khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Bên cạnh đó, các bệnh viện, trung tâm y tế, trạm y tế cũng cần chủ động xây dựng lộ trình, thực hiện chuẩn hóa cơ sở vật chất, trang thiết bị.
Và nâng cao tay nghề đội ngũ để đạt hiệu quả cao trong khám và điều trị bệnh, từ đó giữ chân và thu hút người bệnh đến với bệnh viện đúng tuyến. Những nội dung vừa.